Cấp cứu nhưng nạn nhân đã không qua khỏi. Nghi can gây án là Nguyễn Trương Phước Cường, 22 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế. Cường và nạn nhân sống chung khu trọ. Sau khi đâm nạn nhân, nghi can vứt dao rồi đến cơ quan công an đầu thú. Công an huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị liên quan vừa bắt quả tang đối tượng Vàng A Nhịa, sinh năm 1988, trú tại huyện Sốp Cộp về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ là 6.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên để về bán kiếm lời, đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại tỉnh Quảng Nam, vào sáng sớm nay, nhiều tàu du lịch và cano bốc cháy dữ dội khi đang neo đậu tại bến Cửa Đại.
Vào khoảng 3 giờ sáng tại bến thuyền Cửa Đại 01, tàu gỗ bị cháy, sau đó cháy lan sang hai tàu gỗ khác và 5 cano.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam đã xuất 6 xe và 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Đến thời điểm hiện tại, vụ cháy đã được khống chế, tuy nhiên các phương tiện bị thiêu rụi còn trơ khung.
Tổng thiệt hại của vụ cháy ước tính khoảng 20 tỷ đồng và chưa phát hiện thiệt hại về người.
Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 236.700 ca mắc sốt xuất huyết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tính từ đầu năm đã ghi nhận trên 62.000 ca.
Tăng hơn 7 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Đáng lo ngại đã có 25 ca tử vong, tăng 20 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Y tế cũng đánh giá khu vực miền Nam, miền Trung Tây Nguyên tiếp tục ghi nhận số ca mắc và tử vong ở mức cao.
Khu vực miền Bắc, nhất là tại Hà Nội đã ghi nhận sự gia tăng số ca mắc và đã có trường hợp tử vong.
Cụ thể tại Hà Nội trong tuần vừa qua đã ghi nhận 807 ca mắc sốt xuất huyết.
Tuy có giảm nhẹ so với tuần trước nhưng số ca mắc vẫn tăng cao.
Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 236.700 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 98 ca tử vong. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.